Mới đây, một người anh thân thiết của Phi Nhung ở Mỹ đã đến viếng cố nghệ sĩ và mang theo món khoai lang mà cô yêu thích.
Người anh của Phi Nhung kể lại rằng người chăm sóc cho nữ ca sĩ trong bệnh viện từng nhắn cho anh là cô rất thèm khoai lang mật.
Khi nằm trong viện còn tự tay viết giấy vì muốn được ăn món này.
Phi Nhung cũng có thói quen uống cà phê cappuccino nên anh đã mua đến để cúng cô tại bàn thờ ở Mỹ.
Vào lúc 12 h 15 phút ngày 28 tháng 9, ca sĩ Phi Nhung đã qua đời tại bệnh viện Chợ Rẫy sau thời gian điều trị COVID-19.
Ngày 29 tháng 9, con gái ruột của Phi Nhung và ca sĩ Chi Phạm đã tổ chức lễ cầu siêu tại chùa ở Mỹ cho nữ ca sĩ.
Wendy Phạm cũng ủy quyền cho nghệ sĩ Việt Hương là người lo liệu hậu sự của Phi Nhung tại Việt Nam.
Hiện tại, thi hài của cố nghệ sĩ đang nằm tại nhà xác.
Sau khi làm lễ cầu siêu tại nhà riêng vào ngày 30 tháng 9, các sư thầy sẽ qua nhà xác để cúng rồi mới về chùa.
Còn gia đình ở nhà vẫn tiếp tục cúng cho nữ ca sĩ.
Do Phi Nhung mất vì Covid-19 nên gia đình phải làm một số thủ tục theo hướng dẫn của Sở Y tế Tp Hcm và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm để lo hậu sự cho nữ ca sĩ.